Liên quan đến vụ tai nạn giao thông thảm khốc tại Gia Lai xảy ra vào rạng sáng ngày 7 tháng 5 vừa qua.
Khiến 13 người chết, 32 người bị thương.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã công bố kết quả xét nghiệm ma túy lần thứ hai.
Đối với lái xe tải Võ Văn Quý, cũng như một số thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông nói trên.
Trước đó qua xét nghiệm ma túy lần 1 cho xét nghiệm âm tính đối với lái xe tải Võ Văn Quý.
Trước nghi vấn về tài xế xe tải sử dụng ma túy khi gây tai nạn thảm khốc tại Gia Lai ngày 7 tháng 5.
Để đảm bảo khách quan, trung thực trong công tác điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã tiến hành trưng cầu giám định ma túy lần hai đối với tài xế Võ Văn Quý.
Theo kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, ngày mười bảy tháng năm.
Mẫu máu lấy của Võ Văn Quý gửi giám định không tìm thấy ethanol và các chất ma túy thường gặp.
Đồng thời qua giám định hai xe ô tô, lực lượng chức năng không phát hiện sự cố kỹ thuật về phương tiện.
Hiện tại, tài xế Võ Văn Quý vẫn trong tình trạng nguy kịch, hôn mê sâu.
Trước đó, tài xế này đã điều khiển xe tải 77C 13937 chở 20 tấn hàng đi vào đường ngược chiều với tốc độ rất cao.
Tông trực diện vào xe khách dường nằm.
Biển kiểm soát 18B 01832 khiến 13 người thiệt mạng, 32 người bị thương nặng, hai xe ô tô bị hư hỏng hoàn toàn.